Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ ba ngày 20 tháng 3, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây.
Hôm nay tổ chức quốc tang nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải. Quốc tang sẽ diễn ra trong 2 ngày, từ hôm nay ngày 20 tháng 3 đến hết ngày mai 21 tháng 3.
Những kỷ niệm sâu sắc của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Pháp yêu cầu EU xem xét lại chương trình tên lửa và vai trò khu vực của Iran.
Australia ban hành loại visa mới thu hút nhân tài công nghệ.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 3, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có thông cáo đặc biệt báo tin nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc.
Nhưng do tuổi cao bệnh nặng nên đã từ trần vào hồi 1 giờ 30 phút cùng ngày tại nhà riêng ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ tang nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải sẽ được tổ chức tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ viếng bắt đầu từ 8 giờ ngày 20 tháng 3 đến hết ngày 21 tháng 3.
Lễ truy điệu nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải được tổ chức trọng thể lúc 7 giờ 30 phút ngày 22 tháng 3 tại Hội trường Thống nhất.
Lễ an táng lúc 11 giờ cùng ngày tại nghĩa trang quê nhà.
Xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Cùng thời gian này, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế 11 Lê Hồng Phong, Ba Đình, Hà Nội cũng diễn ra lễ viếng, lễ truy điệu nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng nói Việt Nam sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thưa quý vị, sống giản dị, gần dân, suốt thời gian về nghỉ hưu ở quê nhà, khẳng khái, có nhiều dấu ấn quan trọng ở.

Thơm, tiễn biệt ông về với đất mẹ và các bậc tiền bối đi trước. Ông Nguyễn Hậu, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều năm làm việc và nhiều kỷ niệm sâu sắc với đồng chí Sáu Khải tâm sự.
đài truyền hình việt nam và đài tiếng nói việt nam sẽ tường thuật trực tiếp về nghỉ hưu ở quê nhà
ông nguyễn hậu nguyên chánh văn phòng ủy ban nhân dân tp hcm đã có nhiều năm làm việc và nhiều kỷ niệm sâu sắc với đồng chí sáu khải tâm sự

đài truyền hình việt nam và đài tiếng nói việt nam sẽ tường thuật trực tiếp về nghỉ hưu ở quê nhà
Sáng tạo không có tư cách pháp nhân do tối đa 30 nhà đầu tư góp vốn thành lập trên cơ sở điều lệ quỹ. Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo không được góp vốn vào quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo khác. Tài sản góp vốn có thể bằng đồng Việt Nam, vàng, giá trị quyền sử dụng đất và các tài sản khác có thể định giá được bằng đồng Việt Nam. Nhà đầu tư không được sử dụng vốn vay để góp vốn thành lập quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo. Chỉ lại lần nữa. Còn nếu như mà không. Nằm trong chuỗi hoạt động của tháng thanh niên, hướng tới kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tỉnh đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên.
Chương trình Tháng 3 biên giới với chủ đề Làm theo lời Bác, vững bước quân hành, hướng về biên cương Tổ quốc là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động trong tháng thanh niên 2015.
Đây cũng là chương trình hướng tới kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 59 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 29 năm ngày Biên phòng toàn dân.
Chương trình được tổ chức nhằm phát huy tinh thần sung kích của tuổi trẻ, góp phần bồi đắp ước mơ, hoài bão, tinh thần trách nhiệm cho đoàn viên thanh niên, bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Nhân dịp này, Tổng đội Thanh niên xung phong 5 đã tặng 30 chiếc xe đạp cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, học tốt, tặng 500 khăn đỏ cho các em đội viên trường tiểu học, trung học cơ sở Thanh Thủy.
Thưa quý vị, cà phê trồn là một loại thức uống hiếm với giá cả đắt đỏ và chỉ được sản xuất ở một số nước ít ỏi trên thế giới.
Tại Việt Nam, cà phê chồn được sản xuất tại Tây Nguyên. Và gần đây, loại thức uống đắt tiền này cũng đã được sản xuất thành công ở tỉnh Bình Phước bởi một người nông dân trẻ tuổi ở xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Câu chuyện nuôi trồn để sản xuất ra thứ cà phê đắt tiền của anh Nguyễn Bá Cừ ở ấp Tân Phú, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước bắt đầu từ 5 năm trước đây.
Trong một lần đi làm rẫy, anh bắt một chú chồn đang chọn ăn những quả cà phê chín. Là một người nghiền cà phê, trong đầu anh nảy ra ý định sẽ nuôi chồn.
Thế rồi anh lên Tây Nguyên tìm mua 3 cặp chồn giống về nuôi, vừa nuôi vừa tìm tòi học hỏi. Nhờ chăm sóc tốt nên số lượng bầy chồn ngày một tăng lên 20, 30 con và bây giờ là 50 con.
Cái khó khăn đầu tiên đó là về tìm hiểu cái tập quán sinh hoạt của cái con chồn để nuôi để mà tăng đàn đó. Cái đó là khó khăn đầu tiên nhưng mà mình đã vượt qua được qua cách mình tìm hiểu từ các thông tin, các cổng thông tin, sau đó rồi mình tìm hiểu cái tập quán của nó trong quá trình mình nuôi ấy, thì mình đã làm chủ được cái kỹ thuật nuôi cái này.
Để cho ra sản phẩm cà phê trồn đạt chất lượng, anh Cừ đã ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm 2 hectare rẫy cà phê của người dân với giá đắt hơn.
Để có được những quả cà phê sạch, không có hóa chất cho chồn ăn. Hiện nay đang xây dựng thêm 4 trang trại khác trong vùng và trăn trở làm sao để xây dựng thành công thương hiệu cà phê chồn Bình Phước.
Thời gian qua thì cũng có một số doanh nghiệp họ chủ động đến với mình để họ muốn hợp tác làm theo tiêu chuẩn của họ.
Hiện nay cái mô hình này ở các tỉnh Tây Nguyên thì rất là nhiều.
Nhưng mà đối với Bình Phước, đây là mô hình đầu tiên.
Là cũng ảnh tự sản xuất.
Nhưng mà nếu mà có cái ảnh có cái quyết tâm để mà đầu tư cái mô hình này thì hội chúng tôi sẽ có cái hỗ trợ.
Mặc dù chỉ có 3 tháng có nguyên liệu là cà phê, nhưng với tổng đàn chồn gần 50 con của mình.
Mỗi năm anh Cừ thu được khoảng 50 kg cà phê nguyên liệu, sau khi chế biến sẽ thu được gần 300 kg cà phê thương phẩm.
Do tự sản xuất tại nhà với công nghệ rang xay thủ công nên mỗi kg cà phê trồn của anh bán ra chưa đến 4 triệu đồng.
Mức giá này rẻ gấp nhiều lần so với giá thị trường.
Cơ sở của anh hiện đã trở thành nơi cung cấp nguyên liệu cho một số công ty chuyên sản xuất cà phê trồn.
Cùng với việc sản xuất cà phê chồn, trang trại của anh Cừ hiện cũng đang là nơi cung cấp chồn giống cho nhiều người nuôi.
Với mức giá 6 triệu đồng mỗi cặp.
Tiếp nối chương trình.
Hàng ngàn học sinh tham dự ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp tại Quảng Bình.
Khó khăn trong kiểm soát dịch lở mồm long móng ở Quảng Trị.
Nhằm góp phần định hướng năng lực nhu cầu xã hội, giúp các em học sinh chọn được ngành học phù hợp với bản thân.
Mới đây, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức ngày hội hướng nghiệp và tư vấn tuyển sinh năm 2018.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Ngày hội hướng nghiệp và tư vấn tuyển sinh năm 2018 được tổ chức tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã thu hút hàng ngàn học sinh trung học phổ thông tham dự.
Đây là cơ hội để các em có những quyết định đúng đắn về định hướng nghề nghiệp.
Bởi phần lớn các em đều đang gặp khó khăn trước việc lựa chọn ngành nghề phù hợp với năng lực và sở trường của bản thân.
Khi đến với ngày hội tuyển sinh ngày hôm nay thì bản thân em thấy một ngày hôm nay là một ngày ý nghĩa để.
Cho các bạn như em chuẩn bị các kiến thức về kiến thức để mà chuẩn bị bước vào trở thành một người sinh viên.
Và đặc biệt là được nghe thầy Hiếu nói chuyện thì em cảm thấy hôm nay là một ngày ý nghĩa và rất hợp lý, phù hợp đối với những bạn học sinh như em.
Trong ngày hội hướng nghiệp, các em học sinh, đặc biệt là học sinh lớp 12.
Được các thầy cô giáo đến từ Đại học Huế tư vấn và giới thiệu các ngành nghề đào tạo.
để giúp các em có thể chọn lựa những kỹ thuật
Chọn lựa những ngành nghề mà mình quan tâm và có nguyện vọng dự thi.
Đồng thời giải đáp những thắc mắc về việc lựa chọn ngành nghề.
Cũng như chia sẻ kinh nghiệm, bí quyết học tập thi cử đạt kết quả tốt.
Sinh viên khi đang học ở cấp 3 thì định hướng nghề nghiệp nó là chưa cao.
Chính vì thế cái việc lựa chọn ngành nghề của họ nó cũng rất là khó khăn.
Vì vậy cái hoạt động hướng nghiệp là một trong những hoạt động rất hữu ích cho sinh viên lựa chọn đúng cái ngành nghề.
Và đối với cái trường Đại học Kinh tế.
Một trong những 8 trường đại học thành viên của Đại học Huế.
Thì chúng tôi có rất nhiều cái hoạt động hướng nghiệp để giúp sinh viên có thể lựa chọn đúng cái ngành nghề của mình.
Đây cũng là dịp để cung cấp cho học sinh trung học phổ thông khối 12 nắm bắt thông tin.
Về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Tư vấn hướng dẫn cho học sinh lựa chọn ngành nghề phù hợp với năng lực, sở trường và nguyện vọng của học sinh.
Qua đó đáp ứng nhu cầu việc làm của xã hội và tiến đến đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phù hợp với chiến lược phát triển kinh tế xã hội cả nước nói chung và tỉnh Quảng Bình nói riêng.
Cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia dành cho học sinh trung học khu vực phía Nam năm học 2017-2018.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã thu hút sự tham gia của gần 240 dự án khoa học thuộc 20 lĩnh vực của 417 học sinh.
Đây là cuộc thi nhằm chọn lựa đề tài tốt nhất để tham dự kỳ thi khoa học kỹ thuật quốc tế.
Đây là dự án bộ thiết bị hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn của nhóm học sinh lớp 12.
Trường Trung học phổ thông chuyên Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Dự án được triển khai thực hiện và hoàn thành trong hơn một năm.
Thiết bị tìm kiếm cứu nạn được điều khiển hoàn toàn bằng điện thoại di động.
Thông qua các bộ cảm biến camera, GPS định vị, giúp ứng phó khẩn cấp.
Trong các tình huống cứu nạn như sạt lở đất, cháy nổ, cứu hộ tàu và hỗ trợ đo bức xạ hạt nhân.
Trong cuộc thi khoa học kỹ thuật lần này thì giúp chúng em có thể giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm của các bạn và như là sản phẩm của bạn nhiều hơn.
Giúp chúng em có thể là cải thiện được một số phần mà có thể là bên thiết bị chúng em gặp trục trặc.
Em mong thì sau cuộc thi này thì các đội sẽ cải tiến lại hơn, nhiều sản phẩm độc đáo.
Cuộc thi năm nay thu hút 34 đoàn học sinh của 32 sở giáo dục và đào tạo từ Đà Nẵng trở vào.
Cùng hai trường trung học phổ thông thuộc Đại học Quốc gia và Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong gần 240 dự án khoa học dự thi, có 203 dự án của học sinh trung học.
Phổ thông và 36 dự án của học sinh cấp trung học cơ sở, tăng 22 dự án so với năm học trước.
Sử dụng rất nhiều kiến thức của em để trong việc học của em để thực hiện về cái này.
Nhưng toàn bộ hệ thống khung này là sử dụng hệ thống tính toán rất là nặng.
Sử dụng gần như là triệt để môn toán luôn.
Nó sẽ được ứng dụng rộng rãi vào trong đời sống vì nó có thể thay thế con người làm khá được nhiều công chuyện.
Và nó thể hiện được là cái giống như là sự sáng tạo của chúng em trong việc học tập.
Đây là sân chơi trí tuệ, kích thích sự sáng tạo của học sinh trên nền tảng những kiến thức được học tại trường.
Học sinh nảy ra ý tưởng và triển khai nghiên cứu, thực hiện, từng bước ứng dụng vào thực tiễn cuộc sống.
Hoạt động này cũng góp phần tích cực trong đổi mới hình thức tổ chức và phương pháp dạy học.
Các cái đề tài tham gia năm nay mình thấy rằng là nó xuất phát từ những cái nhu cầu thực tế của xã hội.
Nó mang tính đặc thù của các địa phương.
Cho nên mình đánh giá rất là cao về cái tính.
Ứng dụng của các sản phẩm năm nay.
Theo ban tổ chức, sau khi kết thúc cuộc thi, những đề tài tốt nhất sẽ được chọn tham gia cuộc thi khoa học kỹ thuật quốc tế.
Được tổ chức tại Mỹ, dự kiến diễn ra vào tháng 5 năm hai nghìn.
Thời gian gần đây, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang đã khảo sát thực tế.
Và phát hiện khoảng 90 cá thể loài vọc đen má trắng trên địa bàn hai huyện Na Hàng và Lâm Bình.
Đây là loài động vật nằm trong danh sách quý hiếm cần được bảo vệ trên thế giới.
Hiện tỉnh Tuyên Quang đang phối hợp với tổ chức phi chính phủ con người, tài nguyên và bảo tồn.
Tuyên truyền vận động nâng cao ý thức bảo vệ loài động vật quý hiếm này.
Được biết, từ năm 2010 đến nay, tổ chức phi chính phủ Con Người, Tài nguyên và Bảo tồn.
Đã triển khai thực hiện các dự án tại tỉnh Tuyên Quang như lập kế hoạch bảo tồn sinh cảnh cho loài voọc đen má trắng tại Lâm Bình.
Bảo tồn dựa vào quần thể loài vọc đen má trắng lớn nhất Việt Nam có nguy cơ bị tuyệt chủng toàn cầu.
Dự án hỗ trợ kỹ thuật bảo tồn loài vọc đen má trắng dựa vào cộng đồng tại huyện Lâm Bình và Na Hàng.
Tổng vốn đầu tư hơn 686.380 đô la Mỹ.
Voọc đen má trắng là loại linh trưởng sống chủ yếu trên núi đá vôi.
Theo báo cáo của tổ chức phi chính phủ Con người, Tài nguyên và Bảo tồn.
Hiện nay trên thế giới có khoảng 400 cá thể voọc đen má trắng.
Tại tỉnh Tuyên Quang, nếu như năm 2017 công bố phát hiện khoảng 70 cá thể vọc đen má trắng.
Thì đến nay đã gần 90 cá thể.
Điều này cho thấy môi trường tự nhiên tại tỉnh Tuyên Quang có điều kiện sống khá thuận lợi.
Cho loài vọc sinh trưởng và phát triển.
Thưa quý vị, hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xuất hiện dịch lở mồm long móng.
Các ngành chức năng đã triển khai nhiều biện pháp nên đã cơ bản khống chế.
Nhưng có một điều đáng lo ngại, đó là một số hộ dân sống ở vùng trũng nuôi trâu bò chung với lợn.
Rất dễ xảy ra tình trạng lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh đó còn tồn tại một số bất cập đã gây ra rất nhiều khó khăn trong việc kiểm soát dịch.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Gia súc ở thôn Phước Điền, xã Hải Thành, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Là địa phương thứ hai của tỉnh Quảng Trị bị dịch lở mồm long móng.
Hiện toàn thôn có 34 con trâu bò của 9 hộ dân bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Trước đó tại xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong có 20 con lợn bị mắc bệnh và đã được tiêu hủy.
Tiêm phòng sau 3 ngày á, và tự nhiên cho đi ăn buổi sáng mà thấy một con bò lai á, cà dắc đó. Về coi thì thấy được trứng là.
Nguyên nhân dẫn đến dịch lở mồm long móng của địa phương này là do tình trạng chăn thả tự do.
Nhiều người dân còn e ngại tiêm phòng vaccine.
Bên cạnh đó, một số hộ dân nơi khác đem trâu bò về đây vỗ béo.
Và chuồng trại chăn nuôi của người dân bố trí rất gần nhau. Ở thôn này có một đàn lợn, như vậy chúng tôi cũng rất lo ngại về cái việc nó sẽ là lây qua đàn lợn, mà lây qua đàn lợn thì rất là khó, rất khó khăn cho công tác dập dịch.
Ngành thú y tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch bệnh.
Như khoanh vùng tiêu độc khử trùng, điều trị hóa chất cho châu bò và tiêm vaccine bổ sung.
Hiện tại toàn tỉnh Quảng Trị có tổng đàn trâu bò hơn 90.000 con.
Nhưng mới tiêm vaccine được khoảng 60.
ngành thú y tỉnh quảng trị đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch bệnh

ngành thú y tỉnh quảng trị đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch bệnh nhưng mới tiêm vaccine bổ sung

Phối hợp với đội cảnh sát liên ngành công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 1 kg ma túy đá và 1.400 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Nam Đức, sinh năm một nghìn chín trăm.
Nguyên quán tại xã Xuân Vinh, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Trú quán tại tiểu khu 4 thị trấn Mai Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng khai nhận cùng một người đàn ông tên T.
Đi mua ma túy từ Lào về Hà Nội tiêu thụ.
Người này đã đi trước và thuê Đức vận chuyển số ma túy trên xuống Hà Nội.
Trên đường vận chuyển, Đức đã bị công an huyện Cao Phong bắt.
Hiện vụ việc được các cơ quan chức năng công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Diễn Châu vừa tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Chí Quyết.
Sinh năm 1989, về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đối tượng tạm trú phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, tại địa bàn xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu đã xảy ra vụ việc người dân vây chặn.
Bắt nam thanh niên tại nhà bà Lê Thị Cúc, 63 tuổi, trú tại xóm Xuân Châu, xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu.
Theo bà Cúc, đối tượng Đặng Văn Quyết đã nhận 63 triệu 600 nghìn đồng để xin cho con gái bà được làm việc tại sân bay Vinh.
Tuy nhiên sau khi đưa tiền, nhiều lần gọi hỏi vẫn chưa có kết quả.
Qua điều tra ban đầu, từ năm 2016 đến nay, đối tượng Quyết nhận mình là người của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Và một số công ty khác, đồng thời giả mạo chữ ký, hồ sơ, con dấu.
Để thực hiện 5 vụ lừa đảo xin việc tại địa bàn Hà Nội, Nghệ An và Hà Tĩnh, một vụ lừa đảo mua hàng thanh lý.
Tổng số tiền mà Quyết lấy từ các nạn nhân hơn 1 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Diễn Châu đang liên lạc đến các nạn nhân bị hại và tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Trong phần tin quốc tế.
Pháp yêu cầu EU xem xét lại chương trình tên lửa và vai trò khu vực của Iran.
Australia ban hành loại visa mới thu hút nhân tài công nghệ.
Pháp cho rằng Liên minh châu Âu EU phải thảo luận về vai trò của Iran tại Syria và Yemen.
Cũng như chương trình tên lửa đạn đạo của Tehran.
Tuyên bố của Pháp được đưa ra trong bối cảnh Paris tìm cách duy trì thỏa thuận hạt nhân Iran trước hạn chót 12 tháng 5.
Được Tổng thống Mỹ Donald Trump ấn định để đưa ra quyết định về vấn đề này.
Trả lời báo giới, Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian nhấn mạnh.
Paris quyết tâm đảm bảo rằng thỏa thuận hạt nhân mang tên Kế hoạch Hành động Toàn diện chung sẽ được thực thi.
Song cho rằng không được loại trừ trách nhiệm của Iran trong việc phát triển tên lửa đạn đạo.
Cũng như vai trò của nước này ở Trung và Cận Đông.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh Pháp cùng Anh và Đức đang tìm cách cứu vãn thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Trước hạn chót ngày 12 tháng 5, thời điểm mà Tổng thống Mỹ Donald Trump ấn định để đưa ra quyết định về vấn đề này.
Hồi tuần trước, một nguồn tin cho biết Anh, Pháp và Đức đã đề xuất các biện pháp trừng phạt mới của EU đối với Iran.
Do các tên lửa đạn đạo và vai trò của Tehran trong cuộc chiến ở Syri.
Nước là nguồn tài nguyên quý giá, đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong đời sống sinh hoạt và sản xuất của con người.
Tuy nhiên, thế giới đang phải đối mặt với thực trạng nguồn cung và chất lượng nước sạch đều đang suy giảm.
Nhằm đối phó với mối đe dọa này, Liên Hợp Quốc vừa kêu gọi các quốc gia thực thi những chính sách xanh hơn.
Để bảo đảm an ninh nguồn nước cho hàng tỷ người dân trên thế giới.
Trong báo cáo phát triển nguồn nước thế giới năm 2018, Liên Hợp Quốc ước tính có 3,6 tỷ người.
Tức là hơn một nửa dân số toàn cầu đang sống tại những khu vực thiếu nước trầm trọng.
Và con số này có thể tăng lên thành 5,7 tỷ người vào năm 2050.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc nêu rõ nhu cầu sử dụng nước của cả thế giới đã tăng 6 lần trong vòng một thế kỷ qua.
Và sẽ tiếp tục tăng khoảng 1% mỗi năm.
Sự gia tăng dân số, phát triển kinh tế.
Sự thay đổi trong thói quen tiêu dùng của con người là những yếu tố tác động mạnh mẽ đến nhu cầu sử dụng nước sạch.
Báo cáo cũng đề xuất một số giải pháp dựa trên các yếu tố tự nhiên nhằm quản lý nguồn nước một cách tốt hơn.
Giới chức Liên Hợp Quốc khẳng định tất cả các quốc gia trên thế giới cần chung tay thực hiện nhiệm vụ quan trọng này.
Nhằm tránh các nguy cơ xung đột liên quan đến nước sạch.
Chính phủ Australia vừa thông báo sẽ ban hành một loại thị thực dành cho những đối tượng.
Có kỹ năng và tài năng trong lĩnh vực công nghệ cao đến làm việc tại nước này.
Động thái trên được cho là nhằm giúp Canberra đón đầu nhóm đối tượng lao động có trình độ công nghệ cao.
Tạo lợi thế cạnh tranh với các quốc gia khác.
Theo thông báo từ chính phủ Australia, các công ty trong nước sẽ được phép tuyển dụng và bảo lãnh trực tiếp.
Lao động nước ngoài có tay nghề thuộc lĩnh vực công nghệ cao tới làm việc tại Australia.
Với các vị trí việc làm có thu nhập trên 180.000 đô la Mỹ một năm.
Ngoài ra sẽ có thêm một loại thị thực khác.
Dành cho các công ty khởi nghiệp tuyển dụng các tài năng trong lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Bao gồm y học, sinh học. Những người xin cấp thị thực mới trên phải đáp ứng điều kiện có 3 năm kinh nghiệm trong các lĩnh vực liên quan.
Các công ty bảo lãnh cũng phải chứng minh đã tìm kiếm nhân viên trong nước trước khi tuyển dụng lao động nước ngoài.
Mặc dù số lượng visa loại mới không bị hạn chế.
Nhưng mỗi công ty Australia sẽ bị giới hạn số lượng tuyển dụng không quá 20 lao động nước ngoài mỗi năm.
Đối với các công ty khởi nghiệp, số lượng tuyển dụng tối đa là 5 lao động nước ngoài mỗi năm.
Với dân số khoảng 260 triệu người, Indonesia là một trong những thị trường dược phẩm phát triển nhanh nhất trên thế giới.
Với chủ trương tăng cường và bảo vệ sức khỏe người dân, Bộ Y tế của nước này cũng đã thực hiện nhiều chương trình quốc gia.
Trong đó có những quy định chặt chẽ về quy trình phân phối thuốc chữa bệnh, như việc người dân mua thuốc phải có đơn của bác sĩ.
Thực tế tại Indonesia, việc bán thuốc theo đơn đã được quy định.
Tại một số văn bản như các nghị định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo đó, có một số loại thuốc thuộc nhóm bắt buộc bán theo đơn.
Các loại thuốc trong danh mục quy định chỉ bán theo đơn bác sĩ với các mô tả về hình thức bao bì.
Quy cách đóng gói và được đánh dấu rõ ràng với một dấu hiệu đặc biệt.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế Indonesia cũng đưa ra quy định đối với các loại thuốc có thể được bán tự do mà không cần đơn thuốc của bác sĩ kê.
Nhưng phải đáp ứng các tiêu chí như không được dùng cho phụ nữ có thai và trẻ em hay sử dụng đối với các bệnh phổ biến tại Indonesia.
Việc mua thuốc kháng sinh tại đây cũng được kiểm soát khá chặt chẽ.
Thực tế là nếu sử dụng kháng sinh không đúng cách sẽ gây những ảnh hưởng tiêu cực.
Vì vậy, chúng tôi đã đưa ra những hướng dẫn và cả sự cấp phép quy định về việc này.
Chúng tôi vừa tiến hành điều tra việc sử dụng và tình trạng kháng sinh tại 17 bệnh viện. Tỷ lệ kháng thuốc còn cao do việc sử dụng không đúng.
Kế tiếp là chương trình kiểm soát kháng sinh, được coi là một trong những tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện.
Trên thực tế, người dân Indonesia đã nhận thức được điều này.
Họ có thể mua các loại thuốc thông thường hay các loại vitamin hoặc thực phẩm chức năng một cách dễ dàng, nhưng riêng thuốc kháng sinh thì phải có đơn của bác sĩ.
Nếu con tôi ốm, tôi phải đưa đi khám bác sĩ và khi có đơn thuốc của bác sĩ, tôi mới có thể mua thuốc tại hiệu thuốc này, nếu như đó là thuốc kháng sinh.
Mục đích của việc bán thuốc theo toa nhằm ngăn chặn sự.
Lan rộng của ma túy bất hợp pháp và lạm dụng ma túy, đồng thời hạn chế tình trạng kháng thuốc tại Indonesia.
Nếu một dược sĩ bị chứng minh là bán thuốc trong danh mục mà không có toa bác sĩ thì sẽ có những biện pháp chế tài, đồng thời phải chịu trách nhiệm về pháp lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.